hội thi được tổ chức nhằm tạo sân chơi tạo điều kiện cho các hội viên thể hiện trình độ tài năng và sự duyên dáng của mình

sáng nay ban liên lạc công an tri viện chiến trường miền nam đã tổ chức buổi gặp mặt nữ công an tri viện chiến trường miền nam
thời kỳ kháng chiến chống mỹ cứu nước nhân kỷ niệm ngày thành lập hội liên hiệp phụ nữ việt nam
Tới kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an, hội thi có sự tham gia của 10 chi hội phụ nữ trong Hội Phụ nữ Cục Hậu cần. Hội thi được tổ chức nhằm tạo sân chơi, tạo điều kiện cho các hội viên thể hiện trình độ, tài năng và sự duyên dáng của mình. Thông qua chương trình, chị em phụ nữ trong cục cũng có thêm nhiều niềm vui, thêm gắn kết, yên tâm công tác, gắn bó với đơn vị. Sáng nay, Ban Liên lạc Công an Chi viện Chiến trường miền Nam đã tổ chức buổi gặp mặt nữ công an chi viện Chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước nhân kỷ niệm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam. Tại buổi gặp mặt, các hội viên đã cùng nhau ôn lại truyền thống 92 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và tổng kết công tác của Hội Phụ nữ Ban liên lạc trong thời gian qua.
Đồng thời, ban liên lạc còn tổ chức tặng quà cho các hội viên xuất sắc và hội viên có hoàn cảnh khó khăn.
Trong những năm qua, Hội Phụ nữ Ban liên lạc Công an Tri viện Chiến trường miền Nam đã luôn tích cực phục vụ công cuộc đổi mới.
Xây dựng, phát triển đất nước, gương mẫu tham gia các phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, trật tự an toàn xã hội.
Từ thiện, tiếp lửa truyền thống đền ơn đáp nghĩa, nghĩa tình đồng đội.
Qua đó, góp phần làm đẹp thêm hình ảnh người cán bộ nữ công an nhân dân, thời chiến cũng như thời bình, trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 5, tại công an 9 huyện và công an 49 xã thị trấn trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Được đăng ký cấp biển kiểm soát cho xe ô tô.
Công an cấp xã được trao quyền đăng ký cấp biển kiểm soát mô tô xe máy cho cá nhân tổ chức.
Sau 5 tháng thực hiện đã thấy rõ những lợi ích mang lại cho người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên ANTV tại tỉnh Bắc Giang.
Nếu như trước đây, để làm hồ sơ đăng ký xe, ông Quảng phải đến tận công an huyện và phải chờ đợi đến lượt.
Thì nay ông chỉ cần đến công an xã để làm các thủ tục đăng ký. Điều này cũng giúp ông tiết kiệm được thời gian.
Trước thì đăng ký xe thì thường là đến cấp tỉnh.
Xong về cấp huyện thì cấp huyện tôi cũng có đăng ký rồi.
Đăng ký thì ở dưới huyện thì nó đi xa xôi một chút.
Về xã thì nó được cái thuận lợi cho bà con là nó gần nhà đến làm thủ tục.
Nhưng có một điều bất cập thì nó vẫn là cái thuế vẫn phải đi huyện đóng thuế.
Tại Bắc Giang đã có 49 xã thị trấn trên đủ điều kiện thực hiện cấp đăng ký cấp biển số xe mô tô, xe máy.
Qua 5 tháng triển khai, đến nay công an các xã thị trấn trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Tiếp nhận, giải quyết hàng ngàn hồ sơ, trong đó chủ yếu là trường hợp đăng ký mới.
Với tinh thần là nâng cao chất lượng cải cách thủ tục hành chính và chất lượng phục vụ nhân dân.
Thì qua công tác triển khai thực hiện nhận thấy là trên địa bàn huyện Tân Yên.
Đến bây giờ là công an các huyện, công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Triển khai thực hiện nghiêm túc đầy đủ.
Và công dân trên địa bàn các xã thị trấn đã triển khai và có những đánh giá rất là tích cực.
Với cái triển khai và cái chủ trương của bộ.
Công an xã sẽ tổ chức tiếp dân tất cả các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.
Để phục vụ nhân dân khi đến làm các thủ tục đăng ký xe cũng như các thủ tục hành chính khác.
Và trả kết quả thì theo quy định thì hiện nay là giám đốc đã có thủ tục cắt giảm cái thủ tục hành chính.
Để tạo thuận tiện cho công dân khi đi đăng ký xe máy.
Công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đã cử cán bộ tham gia tập huấn nắm vững các thao tác.
Quy trình thực hiện, cài đặt phần mềm dịch vụ công trực tuyến trên máy vi tính.
Hướng dẫn công dân đăng ký, bấm chọn biển số.
Đồng thời, đơn vị niêm yết và thông báo công khai về thời gian.
Quy trình, thủ tục đăng ký xe máy trên hệ thống loa truyền thanh của xã.
Tại phòng làm việc của công an xã.
Ủy ban đã thống nhất cái chủ trương là đầu tư cơ sở hạ tầng.
Vật chất cho anh em đội ngũ công an.
Thực hiện cái chủ trương của lãnh đạo công an huyện.
Chọn Hợp Thịnh là một trong 13 xã trên địa bàn toàn huyện để thí điểm.
Nhằm mang lại cái lợi ích phục vụ người dân được tốt nhất và gần nhất.
Sự đi lại của người dân đã được cái lợi về thời gian.
Cũng như là vật chất, cũng như là kể cả về mặt tinh thần.
Thế thì cái nữa là giảm thiểu được các cái thủ tục hành chính.
Cũng như là các cái thời gian bớt đi được rất nhiều trong cái quá trình triển khai thực hiện đăng ký.
Việc đăng ký cấp biển số phương tiện giao thông đường bộ được thực hiện từ cấp xã.
Cấp huyện giúp người dân doanh nghiệp.
Thụ hưởng những tiện ích của dịch vụ công, giảm thời gian chi phí đi lại và bảo đảm tính công khai minh bạch.
Vì vậy, quá trình triển khai đã nhận được sự đồng thuận, ủng hộ cao của chính quyền nhân dân.